Trước thông tin hàng chục lao động Việt Nam tại Campuchia tháo chạy khỏi nơi làm việc, lực lượng chức năng sở tại đã tăng cường truy quét mạnh tại các cơ sở, công ty cờ bạc tuyển dụng người lao động bất hợp pháp, nên một số lao động tự do người Việt Nam đã tìm cách trở về nước.
Ngày hôm qua, tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh phối hợp với Công an tỉnh Tây Ninh và Công an huyện Bến Cầu đã tiếp nhận gần 80 người nhập cảnh.
Bộ đội biên phòng và công an trực tiếp làm thủ tục tiếp nhận, xác minh thân nhân lai lịch cho từng người làm thủ tục xin nhập cảnh về Việt Nam trên nguyên tắc đúng người, không để các đối tượng tội phạm lợi dụng tình hình, trà trộn xâm nhập vào trong nước.
Qua điều tra xác minh, hầu hết số lao động tự do này trước đây đã lên mạng xã hội tìm việc làm và dính bẫy việc nhẹ lương cao của các đối tượng ở Campuchia.
Số lao động này sau đó đã tìm đường xuất cảnh trái phép sang Campuchia và làm việc tại các casino, công ty cờ bạc trá hình.
Số ít còn lại là lao động tự do cho các công ty, nhà hàng, doanh nghiệp.
Những ngày gần đây, người Việt Nam lao động tự do tại Campuchia tìm cách trở về nước ngày càng đông.
Trung bình mỗi ngày tiếp nhận từ 20 đến 50 lao động tự do tại Campuchia xin trở.
Liên quan đến việc giải phóng mặt bằng, bồi thường hỗ trợ tái định cư khi mở rộng nâng cấp cảng hàng không tỉnh Điện Biên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên vừa khởi tố và bắt tạm giam Phạm Trung Kiên, Phó trưởng phòng Tài chính Kế hoạch thành phố Điện Biên Phủ.
Trần Xuân Mạnh, công chức phòng Tài chính Kế hoạch tp Điện Biên Phủ và Bùi Mạnh Cường, công chức phòng Tài nguyên và Môi trường tp Điện Biên Phủ.
Theo điều tra, Phạm Trung Kiên, Trần Xuân Mạnh và Bùi Mạnh Cường được giao nhiệm vụ thẩm định phương án bồi thường đợt 31 và 66 để thực hiện dự án.
Các bị can đã thẩm định và trình đề nghị phê duyệt phương án bồi thường không đảm bảo về quy trình.
Thiếu tài liệu chứng minh, vi phạm quy định về pháp luật của pháp luật về đất đai, gây thiệt hại cho nhà nước khoảng 13 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với ba bị cáo gồm anh em sinh đôi Phạm Phúc, Phạm Đức và Trần Hoàng Minh về tội giết người.
Phạm Văn Phước là em trai của Phúc và Đức, làm việc tại một quán trên đường Nguyễn Đình Chiểu, thị xã Buôn Hồ.
Quá trình làm việc tại đây do hiểu nhầm nên Phước đã xảy ra mâu thuẫn với một số người, trong đó có Nguyễn Võ Hoàng và Võ Văn Quý.
Phước đã gọi điện thoại cho hai anh trai là Phúc và Đức cùng với Minh đến quán đánh Quý gây thương tích 20%, Hoàng thương tích 3%.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Đức 8 năm tù, Phạm Phúc 7 năm tù và Trần Hoàng Minh 6 năm tù giam.
Cũng liên quan đến hành vi giết người, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt Nguyễn Minh Mẫn, chú huyện Định Quán 15 năm tù, Trần Quang Thái, trú tại thành phố Biên Hòa 12 năm tù giam.
Theo cáo trạng, ông Hà Thăng Ngọc, trú tại thành phố tỉnh Thanh Hóa, sống cùng dãy trọ với Thái, bị ngã xe nên chạy vào phòng nhờ Thái dựng xe lên.
Lúc này Thái đang ngủ trưa bị ông Ngọc đá vào người nên tức giận dẫn đến cãi nhau.
Sau đó Thái đã gọi Mẫn đến để đánh ông Ngọc. Mẫn đã dùng tay bóp miệng và lấy mũ bảo hiểm đánh trúng đầu ông Ngọc, làm ông Ngọc tử vong khi đến cấp cứu tại bệnh viện.
Từng có nhiều tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy và được đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Thế nhưng hai đối tượng là Ngô Văn Trung và Lê Minh Đức cùng chú tại quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng vẫn quay lại con đường cũ.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt quả tang Minh điều khiển xe máy chở Trung đi giao ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm gần 50 gram ma túy đá được cất giấu trong hộp điện xe máy.
Tòa án nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Ngô Văn Trung 19 năm tù, Lê Minh Đức 18 năm tù. Phường Phước Vĩnh nằm phía tây nam thành phố Huế.
Vốn được đánh giá là địa bàn rất phức tạp về trật tự an toàn xã hội. Trong đó, Kiệt 131 Trần Phú là địa bàn có 102, mang tính đặc thù của phường Phước Vĩnh với nhiều ngõ hẻm liên thông, tập trung nhiều đối tượng hình sự ma túy. Việc chuyển hóa địa bàn là nỗ lực của cả hệ thống chính trị trong nhiều năm, đặc biệt với sự ra đời của mô hình nhóm liên gia tự quản về an ninh trật tự từ tháng 4 năm ngoái thì nhiều vấn đề nổi cộm đã cơ bản được giải quyết.
Kiệt 131 Trần Phú có 9 ngõ 8 hẻm nối liền, giáp ranh với các phường lân cận trải dài liên quan đến 5 tổ dân phố và 3 khu vực.
Mô hình liên gia tự quản ra đời, cứ khoảng 15 đến 40 hộ gia đình trong cùng một tuyến ngõ hẻm sẽ lập thành một nhóm có nhóm trưởng.
Nhóm phó phụ trách do nhân dân lựa chọn người có uy tín trách nhiệm để bầu ra.
Được Ủy ban nhân dân phường quyết định công nhận. Vai trò của nhóm liên gia thì họ triển khai tất cả các hoạt động từ cái khâu vận động người dân tham gia ngày Chủ nhật xanh, gửi các cái giấy mời thông báo họp, rồi tuyên truyền nhắc nhở phòng chống tội phạm trộm cắp, rồi tuyên truyền các cái vấn đề mà liên quan tới hành vi lừa đảo qua mạng. Nhắc nhở bà con rồi cũng.
Với nhau để gây dựng nên ngoài cái chuyện an ninh trật tự thì chúng tôi cũng kết hợp với nhau thành một cái khối đoàn kết với nhau. Với tinh thần đoàn kết, các nhóm liên gia đã vận động người dân tự đóng góp kinh phí hơn 100 triệu đồng.
Lắp đặt mới 30 camera giám sát an ninh, 42 bóng đèn chiếu sáng phòng ngừa các đối tượng tụ tập và các cụm pano khẩu hiệu tuyên truyền.
Cùng nhau tố giác tội phạm với việc cung cấp những nguồn tin có giá trị, giúp cơ quan công an xác minh, xử lý.
Quét xóa ba tụ điểm phức tạp về ma túy, làm rõ 16 vụ việc, 35 đối tượng.
Đặc biệt, nhóm liên gia phát huy vai trò trong việc cảm hóa, giúp đỡ nhiều đối tượng tiến bộ từ bỏ cai nghiện ma túy thành công.
Tự nhận mình là nghiện chúa vì đã từng có hơn 30 năm sử dụng chất cấm.
Anh Nguyễn Thành Khiêm không ngần ngại chia sẻ về câu chuyện của mình.
Anh thấy may mắn vì đã luôn có những cánh tay chìa ra giúp đỡ. Nếu không có cái sự động viên an ủi của chính quyền địa phương, tôi cũng khó vượt qua. Kể cả người dân chòm xóm.
Tôi cảm thấy là thôi, mình là một con người đã dư rửa rồi mà họ không buông mình ra, họ giang tay họ đón mình lại.
Tôi cố gắng tôi vượt qua.
Chuyển hóa từng cá nhân, chuyển hóa tình hình từng ngõ hẻm phức tạp.
An ninh trật tự ở địa bàn kiệt 131 Trần Phú do đó đã có những chuyển biến tích cực.
Loại tội phạm thì giảm rõ rệt.
Các vụ phạm pháp hình sự và ma túy thì không xảy ra.
Vai trò của người dân tham gia là rất là tích cực.
Và đặc biệt đó là cái vai trò của lực lượng công an.
Cơ quan tham mưu chính trong cái việc là xây dựng nghị quyết và cũng như là tổ chức thực hiện.
Trong thời gian tới, lãnh đạo công an thành phố Huế cho biết sẽ chỉ đạo toàn bộ công an các phường.
Tham mưu cho lực lượng 138 địa phương điều tra khảo sát tất cả khu vực trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Khoanh vùng triển khai mô hình nhóm liên gia theo điểm chứ không làm theo diện rộng. Nếu ta làm ở diện rộng.
và người ta thấy rằng là nó có hiệu quả và người dân sẽ tích cực tham gia
Ngoài kiệt 131 Trần Phú, mô hình nhóm liên gia tự quản về an ninh trật tự đã được áp dụng triển khai.
Tại một số địa bàn phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Kỳ vọng với những cách làm hiệu quả cũng sẽ sớm bàn giao lại địa bàn trong sạch cho người dân.
Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu tăng cường quán triệt cán bộ công chức viên chức người lao động.
Trong các cơ quan đơn vị.
Nghiêm các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Nghiêm cấm người đứng đầu, lãnh đạo các sở ban ngành địa phương, cán bộ, công chức, viên chức.
Can thiệp tác động vào quá trình xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông của lực lượng chức năng.
Công an thành phố và Sở Giao thông Vận tải được giao nhiệm vụ chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm người điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu và hơi thở có nồng độ cồn hoặc có chất ma túy.
Người điều khiển phương tiện vi phạm các quy định về tốc độ, chủ phương tiện lái xe vận tải hàng hóa vi phạm.
Chở hàng quá khổ, quá trọng tải, cơi nới thành thùng xe.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội yêu cầu thông báo về cơ quan đơn vị đối với các trường hợp người vi phạm là cán bộ.
Công chức, viên chức, người lao động trong các cơ quan nhà nước hoặc thông báo về địa phương.
Nơi công dân cư trú để xem xét xử lý theo quy định.
Đáng chú ý, Chủ tịch UBND thành phố yêu cầu người đứng đầu các sở ban ngành địa phương chịu trách nhiệm trước thành phố.
Nếu để cán bộ công chức viên chức của cơ quan đơn vị quản lý vi phạm.
chủ tịch ubnd tp yêu cầu người đứng đầu các sở ban ngành địa phương chịu trách nhiệm trước thành phố